Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Denny Abdi.
Tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Indonesia tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Denny Abdi được nhà nước Cộng hòa Indonesia giao nhiệm vụ công tác mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng nhận thấy mối quan hệ song phương giữa Việt Nam và Indonesia.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ với nhiều điểm sáng, đánh giá cao vị thế của Indonesia trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Indonesia.
Thời gian qua có bước phát triển tích cực thông qua các hoạt động trao đổi đoàn cấp cao.
Chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm buôn bán ma túy, tội phạm mua bán người.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho công dân nước này sinh sống.
Làm việc trên lãnh thổ nước kia.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam mong muốn thúc đẩy và hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Với các cơ quan hữu quan của Indonesia, qua đó góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược.
Giữa hai nước Việt Nam Indonesia, góp phần tích cực và có hiệu quả bảo đảm an ninh quốc gia ở mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định, thịnh vượng cho khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trên cương vị công tác mới, Đại sứ Denny Abdi sẽ có những đóng góp tích cực.
Trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp giữa Việt Nam và Indonesia.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để ngài đại sứ hoàn thành nhiệm vụ trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Denny Abdi chúc mối quan hệ.
Giữa Indonesia và Việt Nam ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Ngài đại sứ khẳng định sẽ cố gắng hết sức mình, góp phần củng cố mối quan hệ hợp tác truyền thống tốt đẹp và toàn diện.
Giữa Indonesia và Việt Nam, đồng thời bày tỏ mong muốn sẽ có nhiều sự hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước trong thời gian tới.
Tại Hà Nội ngày hôm nay, Ban chỉ đạo cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp.
Rà soát lại những công việc cần tập trung thực hiện trước mắt, đồng thời định hướng những công việc từ sau ngày 1 tháng 7 đến hết năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Cùng dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã rà soát, làm sạch dữ liệu trên hệ thống phần mềm và củng cố hồ sơ sổ sách, tàng thư hồ sơ hộ khẩu đạt trên 95,8% nhân khẩu.
Bộ Công an đã tiến hành cấp trên 98 560.000 số định danh cho công dân trên toàn quốc đang có trên hệ thống.
Đây là cơ sở quan trọng để xác lập danh tính điện tử của công dân, góp phần thực hiện chuyển đổi số quốc gia.
Trong công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, toàn quốc thu nhận hơn 56 triệu 159 nghìn hồ sơ trên tổng số 50 triệu hồ sơ, đạt 112.
Theo lộ trình, đến hết tháng 11 năm nay sẽ cấp căn cước công dân cho 100% công dân trong độ tuổi cấp căn cước công dân trên toàn quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cho ý kiến vào 6 nhóm vấn đề lớn của việc thực hiện hai dự án.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, những kết quả đạt được từ hai dự án trọng điểm đã tạo được dư âm tích cực, lan tỏa rất lớn trong xã hội.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn và áp lực lớn đối với lực lượng công an duy trì hoạt động của hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và phát triển ứng dụng phục vụ nhu cầu thiết thực, mang lại sự thuận tiện cho người dân trong thực hiện thủ tục hành chính. Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng.
Vực diễn biến phức tạp, chịu tác động sâu sắc của dịch bệnh COVID-19, Cục An ninh Kinh tế đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động trong công tác nắm, đánh giá tình hình và tham mưu nhiều giải pháp tăng cường bảo vệ an ninh kinh tế.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành, triển khai quyết liệt, đồng bộ và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh kinh tế.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế của đất nước.
Giao nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị đơn vị cần tiếp tục rà soát, đánh giá lại toàn bộ nhiệm vụ.
Kế hoạch công tác, làm tốt hơn nữa công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm chắc tình hình, tăng cường phối hợp.
Trao đổi thông tin với các đơn vị có liên quan để nâng cao công tác tham mưu chiến lược về đảm bảo an ninh quốc gia, an ninh kinh tế của đất nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị Cục An ninh Kinh tế phải bám sát các chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Đổi mới tư duy, làm tốt công tác phân tích, đánh giá, dự báo tình hình, các mặt công tác phải điều chỉnh theo hướng phòng ngừa trong bảo vệ an ninh kinh tế là chính.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn luật cư trú năm 2020 và các văn bản quy định chi tiết biện pháp thi hành luật.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu khai mạc hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định những thay đổi điều chỉnh bổ sung trong luật cư trú năm 2020 là rất cần thiết cho các mặt công tác công an.
Đặc biệt là công tác quản lý cư trú, quản lý nhân hộ khẩu.
Trên tinh thần của luật cư trú năm 2020 là rút gọn thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi, mang lại lợi ích thiết thực nhất cho tổ chức xã hội và công dân, lực lượng công an nhân dân cần tạo nên một nhận thức thống nhất, hoàn thiện và chuẩn bị hành trang chủ động nhất, vận dụng luật một cách nhuần nhuyễn đáp ứng yêu cầu công tác.
Tại hội nghị, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đã truyền đạt những nội dung cơ bản của Luật Cư trú năm 2020 và Nghị định quy định chi tiết một số điều của luật.
Những nội dung cơ bản các thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an hướng dẫn chi tiết thi hành luật cư trú năm 2020, giới thiệu khái quát việc quản lý, vận hành, khai thác sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Trong 6 tháng đầu năm, mặc dù chịu tác động bởi tình hình dịch bệnh COVID-19, song các mặt công tác của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã cơ bản đạt được các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Trên cơ sở đó, tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã đề ra nhiều giải pháp, phương hướng nhằm tiếp tục đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Trên cơ sở chương trình công tác trọng tâm, Cục đã tập trung chỉ đạo các đơn vị đảm bảo tiến độ, chất lượng, trọng tâm là tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương tham gia có chất lượng và đóng góp vào thành công chung của Đại hội Đảng 13, tham mưu triển khai sơ kết, tổng kết các quy định của Trung ương, của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác Đảng, công tác chính trị, làm tốt công tác giáo dục chính trị, định hướng tư tưởng, tuyên truyền, hoàn thiện các quy định về thi đua khen thưởng, văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao và xây dựng.
Hệ thống tài liệu về công tác điều lệnh quân sự võ thuật. 6 tháng cuối năm, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị xác định một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó đặc biệt chú ý tiến độ thực hiện các chỉ tiêu công tác Bộ giao về việc ban hành, sửa đổi, bổ sung các văn bản quy định, chỉ đạo về các lĩnh vực công tác Đảng, công tác chính trị và công tác quần chúng trong Công an nhân dân. Tiếp tục đề xuất đổi mới cơ chế, phương thức lãnh đạo của Đảng, các giải pháp nâng cao chất lượng sinh hoạt Đảng, chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên, tập trung hoàn thành nhiệm vụ được phân công về nghiên cứu xây dựng đề án xây dựng Cục Công tác Đảng và Công.
Tăng cường phối hợp nắm bắt tình hình, chủ động tổ chức nghiên cứu chế tạo các loại phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ mới, triển khai các nhóm nghiên cứu, các đề tài, chương trình, nhiệm vụ khoa học công nghệ phục vụ công tác công an, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình mới.
Đây là một trong những công tác trọng tâm được lãnh đạo Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an quán triệt tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội. 6 tháng đầu năm.
Công tác nghiên cứu khoa học tiếp tục đi vào chiều sâu với việc thực hiện nhiều đề tài có tính ứng dụng cao trong công tác công an.
Trong đó, Viện Khoa học và Công nghệ đã tham gia 3 chương trình ứng dụng khoa học và công nghệ trọng điểm của Bộ Công an trong công tác phòng chống ma túy, phòng chống khủng bố và tội phạm công nghệ cao.
Đơn vị cũng đã chủ động đề xuất và được lãnh đạo Bộ Công an đồng ý giao Viện Khoa học và Công nghệ khẩn trương đầu tư trang thiết bị hiện đại, vật tư hóa chất, sinh phẩm, sớm triển khai xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2.
Xem đây là yếu tố quyết định để khẩn trương truy vết nguồn lây nhiễm, kịp thời phân loại đối tượng có nguy cơ và có biện pháp cách ly điều trị phù hợp.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, 6 tháng cuối năm, đơn vị sẽ tiếp tục tham mưu lãnh đạo bộ về đánh giá thẩm định công nghệ trong các dự án, chương trình đầu tư, cử cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ, sẵn sàng phối hợp với các đơn vị tham gia tác chiến kỹ thuật, bảo vệ an ninh trật tự các hội nghị, sự kiện chính trị xã hội lớn của Đảng, Nhà nước và quốc tế tổ chức tại Việt Nam. Tập trung nghiên cứu xác định những mũi nhọn khoa học kỹ thuật chuyên sâu theo từng lĩnh vực, đáp ứng yêu cầu công tác của các đơn vị nghiệp vụ, đơn vị trực tiếp chiến đấu, công an các địa phương, đồng thời triển khai hiệu quả.
Thiết thực các phong trào thi đua, xây dựng Đảng bộ và đơn vị trong sạch vững mạnh, góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị được giao.